Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hản.
Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao đang thăm chính thức Việt Nam.
Đồng chí Say Sỏm Phon Phôm Vi Hản chân thành cảm ơn Tổng Bí thư đã tiếp và dành cho đoàn những tình cảm tốt đẹp.
Nhiệt liệt chúc mừng những thành tiệu to lớn, có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Việt Nam đã giành được.
Trong sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Chân thành cảm ơn về sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn, trí tình trí nghĩa mà Đảng, Nhà nước, Mặt trận và nhân dân Việt Nam.
Đã dành cho Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ trước tới nay.
Khẳng định Đảng, Nhà nước, Mặt trận và nhân dân Lào sẽ làm hết sức mình để giữ gìn.
Vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam.
Mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Đồng chí cũng thông báo với Tổng Bí thư về tình hình đất nước Lào gần đây.
Kết quả hợp tác giữa mặt trận hai nước.
Cũng như kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu cấp cao Ủy ban Trung ương Mặt trận hai nước.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh đoàn đại biểu cấp cao Mặt trận Lào xây dựng đất nước sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chúc mừng thành công Đại hội đại biểu toàn quốc Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước lần thứ 10.
Và những thành tựu to lớn quan trọng trên tất cả các lĩnh vực mà Đảng, Nhà nước, Mặt trận và nhân dân Lào anh em đã đạt được.
Trong sự nghiệp đổi mới, bảo vệ và xây dựng đất nước.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả chuyến thăm làm việc của đoàn tại Việt Nam.
Và kết quả hợp tác giữa mặt trận hai nước trong việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân.
Góp phần quan trọng đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào phát triển lên tầm cao mới.
Ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả và thiết thực.